Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo của 6 bị cáo và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan trong vụ án.
Vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án nhà máy.
Nhiên liệu sinh học ethanol Phú Thọ.
Liên quan đến vụ án này, ông Đinh La Thăng, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN.
Và ông Trịnh Xuân Thanh không làm đơn kháng cáo.
Sáu bị cáo có đơn kháng cáo gồm Vũ Thanh Hà, cựu tổng giám đốc Công ty cổ phần hóa dầu và nhiên liệu.
Sinh học dầu khí PVB, Phạm Xuân Diệu, cựu tổng giám đốc Công ty cổ phần xây lắp dầu khí Việt Nam PVC.
Nguyễn Xuân Thủy, cựu phó trưởng phòng đầu tư dự án PVB, Khương Anh Tuấn, cựu phó trưởng phòng thương mại PVB.
Lê Thanh Thái, cựu trưởng phòng kinh doanh PVB và Hoàng Đình Tâm, cựu kế toán trưởng PVB.
Trong đơn kháng cáo, 6 bị cáo đều xin tòa án cấp phúc thẩm xem xét miễn trách nhiệm dân sự cho mình.
Liên quan đến vụ án này, công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư Mai Phương cũng có đơn kháng cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm.
Xem xét trả lại 3.400 m hai đất tại thị trấn Tam Đảo, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc cho công ty Mai Phương.
Thay vì trả lại cho PVC như bản án sơ thẩm đã tuyên.